Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng nay ngày 13 tháng 8, Việt Nam đã chữa khỏi 89.145 bệnh nhân COVID-19.
Gần 12,1 triệu liều vaccine covid mười chín đã được tiêm cho các đối tượng.
Có 4 trên 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu.
Có 8 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua như Lào Cai, Con Tum, Hà Giang, Quảng Trị.
Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang, Hải Phòng.
Cũng theo bản tin dịch mới nhất của Bộ Y tế, tính đến nay, Việt Nam đã có 246.568 ca COVID-19.
Trong đó có 2.395 ca nhập cảnh và 244.173 ca nhiễm trong nước.
Tại Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 13 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 24 ca mắc mới.
Trong đó 11 ca tại cộng đồng, 13 ca tại khu cách ly.